Vấn đề phòng chống tội phạm trên không gian mạng luôn được Công an Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an địa bàn tăng cường rà soát, nắm tình hình.
Trong đó, năm 2021, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tham mưu với Bộ Công an về đề xuất thành lập Phòng An ninh mạng và Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Một trong những giải pháp trọng tâm thời gian tới của Công an Thành phố Hồ Chí Minh là chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tập trung lập án, đấu tranh, xử lý nghiêm các vụ việc có tính chất tội phạm trên mạng.
Để thực hiện tốt yêu cầu trên, Công an Tp Hcm sẽ phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm trong xác minh người lợi dụng mạng xã hội để vi phạm pháp luật, tung tin giả, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng làm việc với các trường thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp nghiên cứu ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong rà soát, kiểm tra, nắm thông tin trên mạng xã hội. Ngoài

Đặc biệt đối với tỉnh Bình Dương, thời gian qua các ngành chức năng tỉnh Bình Dương luôn theo dõi, quản lý, chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Trong đó, vụ việc bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, sử dụng mạng xã hội xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân trong thời gian dài đã được ngành chức năng tỉnh Bình Dương theo dõi sát.